Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của nhà vua Nhật Bản Akihito và Hoàng hậu Michiko.
Từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 5 tháng 3, sau thủ đô Hà Nội, Thừa Thiên Huế là địa phương vinh dự được đón nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản đến thăm.
Đón nhà vua Nhật Bản Akihito và Hoàng hậu Michiko tại cửa Ngọ Môn Đại Nội Huế có Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Lê Trường Lưu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Nguyễn Văn Cao và các ban ngành liên quan.
Nhà vua Nhật Bản Akihito và Hoàng hậu Michiko bày tỏ cảm kích trước sự đón tiếp nồng hậu, chú đáo, trọng thị mà chính quyền và nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã dành cho nhà vua, hoàng hậu và phái đoàn Hoàng gia Nhật Bản.
Tại Đại nội Huế, nhà vua và hoàng hậu được giới thiệu về lịch sử hình thành Hoàng cung Huế. Sau khi thăm Đại nội, nhà vua và hoàng hậu đã dành thời gian thưởng thức nhã nhạc cung đình Huế tại nhà hát Duyệt Thị Đường.
Trước đó vào năm 2007, tại Hoàng cung Kyoto, Nhật Hoàng Akihito và Hoàng hậu đã có dịp thưởng thức nhã nhạc cung đình Huế do đoàn nghệ thuật truyền thống cung đình Huế biểu diễn khi đoàn đi cùng Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết sang thăm Nhật Bản.
Buổi chiều cùng ngày, nhà vua Nhật Bản Akihito và Hoàng hậu Michiko đã đến thăm nhà tưởng niệm Phan Bội Châu tại phường Trường An, thành phố Huế.
Phan Bội Châu là một nhà yêu nước lớn, một chí sĩ cách mạng có những đóng góp rất to lớn cho sự nghiệp cách mạng giành độc lập của Việt Nam.
Cụ nhận được sự hỗ trợ rất quý báu của các nhà lãnh đạo và nhân dân Nhật Bản ủng hộ cho phong trào Đông Du.
Từ đó mối quan hệ lương duyên này cũng đã góp phần vun đắp cho sự hiểu biết, hợp tác tốt đẹp về sau này của hai dân tộc, hai đất nước Việt Nam và Nhật Bản.
Chiều cùng ngày, nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản đã có các hoạt động tiếp các tình nguyện viên tổ chức hợp tác hải ngoại Nhật Bản tại Việt Nam và tiếp đại diện công dân Nhật Bản tại Việt Nam.